Chính phủ vừa có quyết định về chính sách nhập, xuất cảnh cho người nước ngoài thuộc diện tạm dừng nhập cảnh Việt Nam trong vòng 30 ngày.
Từ mười hai h ngày mười năm tháng 3 để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Quyết định nêu rõ, tạm thời chưa cho nhập cảnh người nước ngoài đến từ hoặc đã đi qua các nước thuộc khu vực Schengen.
Vương quốc Anh và Bắc Ireland trong vòng 14 ngày trước ngày dự kiến đến Việt Nam với mục đích du lịch, thăm thân, du học, việc riêng.
Tạm dừng cấp thị thực tại cửa khẩu cho tất cả người nước ngoài, không phân biệt quốc gia và vùng lãnh thổ.
Quyết định nêu trên có hiệu lực 30 ngày kể từ 12 h ngày 15 tháng 3 và không áp dụng với người nhập cảnh vì mục đích ngoại giao và công vụ.
Các trường hợp người nước ngoài là chuyên gia quản lý doanh nghiệp, lao động tay nghề cao, khi nhập cảnh phải qua kiểm tra y tế.
Và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp tại doanh nghiệp, cơ sở lưu trú theo đúng quy định.